Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, natri rất cần thiết đối với cơ thể con người.
Tuy nhiên, nếu ăn thừa natri lại gây tắc hại cho sức khỏe.
Tiêu thụ thừa natri là yếu tố nguy cơ chính gây ra bệnh tăng huyết áp dẫn tới đột quỵ.
Như bệnh tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim và làm gia tăng nguy cơ mắc ung thư dạ dày.
Suy thận, loãng xương và những dối loạn về sức khỏe khác.
Các nghiên cứu đã cho thấy rằng xu hướng tiêu thụ thực phẩm chế biến sẵn.
Bao gói sẵn của người dân Việt Nam ngày càng gia tăng, đặc biệt ở lứa tuổi vị thành niên.
Việc đưa ra khuyến cáo về hàm lượng natri tối đa trong 100 g thực phẩm là một điều hết sức cần thiết.
Nhằm khuyến khích các doanh nghiệp, nhà sản xuất áp dụng các biện pháp giảm natri trong công thức chế biến.
Thay thế natri bằng gia vị khác trong thực phẩm, góp phần cung cấp cho cộng đồng những sản phẩm thực phẩm ít natri hơn.
Cục Y tế dự phòng đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Đề nghị chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức triển khai truyền thông, phổ biến khuyến nghị.
Hàm lượng natri tối đa trong một số thực phẩm chế biến bao gói sẵn tại Việt Nam.
Theo Cục Y tế Dự phòng, căn cứ tại quyết định số 376 gạch chéo QD gạch ngang TTG ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Mười năm của Thủ tướng Chính phủ về việc ban hành chiến lược quốc gia phòng chống bệnh ung thư, tim mạch, đái tháo đường.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản và các bệnh không lây nhiễm khác trong giai đoạn 2015 đến 2020.
Căn cứ tại quyết định số 2033 gạch chéo QD gạch ngang bit ngày 28 tháng 3 năm hai.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế về việc phê duyệt kế hoạch quốc gia truyền thông vận động thực hiện giảm muối trong khẩu phần ăn.
Để phòng chống tăng huyết áp, đột quỵ và các bệnh không lây nhiễm khác giai đoạn 2018 đến năm 2025.
Đồng thời, căn cứ nghị quyết toàn cầu về ngưỡng natri cho các loại thực phẩm của Tổ chức Y tế Thế giới ban hành vào năm.
Cục Y tế dự phòng đã chủ trì phối hợp với các.
Vụ, cục, viện, bệnh viện và các chuyên gia từ Tổ chức Y tế Thế giới xây dựng khuyến nghị.
Hàm lượng natri tối đa trong một số thực phẩm chế biến bao gói sẵn tại Việt Nam.
Cục Y tế Dự phòng cho biết, việc này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có thêm điều kiện.
Tiếp cận những thực phẩm tốt cho sức khỏe, góp phần phòng ngừa những bệnh không lây nhiễm.
Đồng thời tạo điều kiện cho nhà sản xuất, chế biến thực phẩm, cải tiến công thức thực phẩm.
Tạo ra những thực phẩm giảm natri vì sức khỏe cộng đồng, gia tăng giá trị của chính doanh nghiệp.
Hỗ trợ hoạt động thông tin, giáo dục truyền thông, hướng dẫn cộng đồng lựa chọn thực phẩm lành mạnh.
Đây cũng là công cụ để phân loại những loại thực phẩm nhiều natri hay ít natri hơn.
Nhằm góp phần cải thiện chất lượng dinh dưỡng chung của chế độ ăn uống.
Cùng đó là thực hiện mục tiêu giảm lượng muối tại Việt Nam và toàn cầu.
Cũng theo Cục Y tế Dự phòng khuyến nghị, hàm lượng muối dùng để khuyến nghị với các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất, chế biến thực phẩm xem xét áp dụng để sản xuất các loại thực phẩm giảm muối.
Nhằm cung cấp đến người dân và các sản phẩm tốt hơn cho sức khỏe để tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người tiêu dùng.
Trong việc lựa chọn sử dụng những loại thực phẩm giảm muối, góp phần nâng cao sức khỏe, phòng chống các bệnh không lây nhiễm.
Khuyến nghị này dựa trên khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới và kết quả giả soát, khuyến nghị hàm lượng.
Calorie tối đa trên 100 g thực phẩm đối với 11 nhóm thực phẩm chính và 46 tiểu nhóm thực phẩm phù hợp với danh mục.
Quản lý tại Nghị định 15/2018/ND-CP và các sản phẩm tại thị trường Việt Nam.
Khi bạn ăn một bữa có nhiều lượng muối cao hoặc tiêu thụ quá nhiều muối trong một ngày.
Sẽ gây ra cảm giác đầy hơi do thận không thể lọc được hết natri dư thừa ra khỏi máu.
Sự tích tụ natri trong cơ thể sẽ tạo ra tình trạng giữ nước nhằm cố gắng mở đi nồng độ natri.
Tạo ra hiện tượng sưng tấy, nhất là ở bàn tay và bàn chân.
Việc ăn một bữa có nồng độ muối cao cũng có thể làm gia tăng lưu thông máu qua các mạch máu và động mạch.
Gây ra tăng huyết áp tạm thời.
Khi tiêu thụ lượng muối cao, bạn có thể cảm thấy khô miệng và khát nước.
Vì vậy, bạn có thể sẽ uống nhiều nước hơn, dẫn tới hiện tượng thường xuyên đi tiểu.
Tuy nhiên, nếu bạn không uống đủ nước, natri sẽ tích tụ trong cơ thể, có thể vượt quá mức an toàn.
Dẫn tới tình trạng tăng nồng độ natri trong máu.
Sự tăng nồng độ natri trong máu có thể làm cho cơ thể di chuyển từ tế bào tới máu.
Cố gắng giảm thiểu sự dư thừa natri.
Nếu không chữa trị kịp thời, sự biến đổi về lượng chất lỏng này có thể gây ra các triệu chứng như.
Dối loạn nhận thức, co giật, ngất và thậm chí gây nguy hiểm đến tính mạng.
Các nghiên cứu đã cho thấy rằng việc tiêu thụ quá nhiều muối trong thời gian dài.
Có thể gây ra tăng huyết áp và tăng khả năng mắc bệnh ung thư dạ dày.
Hơn nữa, việc tiêu thụ quá nhiều muối còn có thể tăng khả năng với nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Và gia tăng quá trình lão hóa dẫn tới tử vong sớm.
Tiêu thụ quá nhiều muối trong khẩu phần ăn có thể ảnh hưởng đến tiêu thụ của xương.
Muối làm mất canxi tử xương, trong khi canxi lại là yếu tố cực kỳ quan trọng.
Để bảo vệ sức khỏe và sự chắc khỏe của xương.
Quá trình mất canxi từ xương có thể làm cho chúng yếu đi và dễ gãy hơn.
Đồng thời, tiêu thụ quá nhiều muối sẽ làm gia tăng nguy cơ loãng xương.
Việc tiêu thụ quá nhiều muối ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của thận.
Một cơ quan quan trọng trong sinh lý của nam giới. Khi ăn quá mặn, cơ thể phải hấp thu nhiều nước hơn.
Và đòi hỏi thận phải làm việc nhiều hơn để lọc máu.
Nếu bị bệnh thận, sử dụng đồ ăn mặn có thể làm cho bệnh nhân trở nên nặng hơn.
Vì vậy, hãy giảm lượng muối trong chế độ ăn uống hàng ngày để cải thiện sức khỏe và chức năng của thận.
Ngoài ra, muối còn là nguyên nhân gây ra rất nhiều bệnh lý nguy hiểm như sỏi thận, viêm thận và tăng mỡ trong thận.
Người Việt từ lâu đã có thói quen ăn quá nhiều những món ăn có sử dụng hàm lượng muối cao.
Chẳng hạn như đồ ăn đóng hộp, chế biến sẵn, mắm tôm, cá kho, cá muối, thịt muối, dưa cả muối.
Vì vậy, việc thay đổi thói quen sử dụng muối hàng ngày là một điều rất khó khăn.
Bởi vì nhiều gia đình vẫn thường để lại sẵn như loại nước mắm, đồ ăn sẵn ở trên bàn.
Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị mỗi người trưởng thành chỉ nên hạn chế tiêu thụ không quá 5 gam muối mỗi ngày.
Tương đương với một thìa cà phê.
Tuy nhiên, phần lớn người Việt Nam tiêu thụ gấp đôi lượng khuyến cáo này với khoảng 10 gam muối mỗi ngày.
Việc có thói quen tiêu thụ quá nhiều muối gây hại cho sức khỏe.
Điều này là một yếu tố dẫn tới tăng huyết áp, các bệnh lý về tim mạch như đột quỵ và nhồi máu cơ tim.
Nếu như chúng ta nhận ra tác hại của việc sử dụng quá nhiều muối.
Thì hãy quyết tâm thay đổi chế độ ăn uống bằng cách giảm lượng muối trong cơ thể, đặc biệt không ăn đồ ăn chế biến sẵn.
Với những người bị bệnh tăng huyết áp, càng ăn ít muối càng tốt, lượng muối nên giới hạn là dưới 3 gram một ngày.
Bạn có thể giảm muối bằng cách nên hạn chế sử dụng quá nhiều muối khi nấu ăn.
Có thể thay đổi khẩu vị bằng cách thay đổi những món hấp, luộc thay vì các món chiên, xào, rán.
Có thể giảm sử dụng các loại gia vị và nước chấm trên bàn ăn khi ăn, hạn chế muối trong chế độ ăn uống.
Nên hạn chế dùng các loại thực phẩm có nhiều muối như đồ ăn đóng hộp, đồ ăn chế biến sẵn, dưa cả muối, xúc xích, răm bông, thịt xông khói.
Hạn chế những loại thực phẩm chế biến sẵn.
Các loại thực phẩm chế biến sẵn có rất nhiều muối nhằm tăng thêm hương vị và bảo quản tốt hơn.
Vì thế, để giảm lượng muối khi mua loại thực phẩm đóng hộp và chế biến sẵn.
Bạn cần phải kiểm tra thành phần, tránh sản phẩm có nồng độ muối cao.
Cần phải lưu ý rằng một số sản phẩm không ghi có muối nhưng thành phần có khác natri.
Vì thế, các loại thực phẩm như thịt, sữa, bánh mì hay động vật có vỏ đều chứa natri.
Muốn kiểm soát được lượng muối trong cơ thể, cần phải điều chỉnh lượng thức ăn này trong chế độ ăn uống.
Hãy tự nấu ăn tại nhà.
Thực phẩm sẵn hoặc được nấu trong nhà hàng với lượng natri quá cao sẽ nhằm giữ thực phẩm tươi ngon.
Vì vậy, hãy tự nấu ăn tại nhà sẽ giúp bạn kiểm soát được lượng muối trong thực phẩm một cách hiệu quả.
Ăn đầy đủ những loại rau củ quả.
Để giảm lượng muối trong một chế độ ăn uống hàng ngày, việc bổ sung rau củ quả tươi hay rau xanh vào thực đơn.
Cách này sẽ giúp bạn giảm lượng muối trong chế độ ăn uống lành mạnh của mình.
Đồng thời cung cấp nhiều dưỡng chất quan trọng từ rau củ quả, giúp tăng cường sức khỏe.
Tuy nhiên vẫn phải khẳng định rằng muối là một loại gia vị có nhiều lợi ích đối với sức khỏe.
Tuy nhiên, ăn quá nhiều muối có thể gây ra những tác hại không mong muốn.
Vì vậy, chúng ta cần hạn chế sử dụng thực phẩm chế biến sẵn, thực phẩm mặn.
Duy trì một chế độ ăn uống cân bằng, giàu dinh dưỡng để bảo vệ sức khỏe của gia đình và ngăn ngừa bệnh tật.